Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 bước vào ngày làm việc thứ ba.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận về đề án tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 15.
Nqtvk ngày 10 tháng 6 năm 2012 của Hội nghị Trung ương 5 khóa 11 về một số vấn đề chính sách xã hội giai đoạn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Gennady Kazakevich.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus nhân dịp ngài Thứ trưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus, để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị ngay sau khi ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2024-2025 giữa hai bộ, hai bên tích cực triển khai thực hiện các nội dung chương trình hợp tác nhằm thúc đẩy và tăng cường hơn nữa mối quan hệ.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ phòng chống khủng bố, an ninh mạng, các hoạt động lợi dụng công nghệ cao để xâm phạm an ninh quốc gia, nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy, cung cấp danh mục các khóa đào tạo ngắn hạn cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chu đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus, ngài Gennady Kazakevich khẳng định trên cương vị công tác sẽ nỗ lực hết sức thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai bộ, coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên các lĩnh vực mà cả hai bên cùng quan tâm, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và ngài Gennady Kazakevich đã ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2024-2025 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hưng Yên và Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy tại địa bàn giáp ranh.
Thời gian qua, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy tại các địa bàn giáp danh của thành phố Hà Nội và tỉnh Hưng Yên diễn biến phức tạp với nhiều hoạt động tinh vi, manh động.
Các đối tượng nghiện ở địa bàn này thường sang địa bàn giáp danh để mua ma túy về sử dụng và ngược lại, gây khó khăn cho công tác phát hiện, điều tra, xử lý của lực lượng công an.
Việc ký kết quy chế phối hợp này nhằm tăng cường mối quan hệ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường trách nhiệm, phát huy hiệu quả trong công tác phối hợp.
Trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn giáp ranh, chủ động xây dựng các mô hình liên kết về an ninh trật tự và các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy do Bộ Công an phát động đến nay đã diễn ra được 2 phần 3 chặng đường và đã có tới 1,4 triệu lượt người tham gia dự thi.
Trong đó thì ban tổ chức nhận được rất nhiều bài viết được đầu tư ấn tượng cả về hình thức và nội dung.
Cuộc thi đã tạo được sức lan tỏa lớn, thu hút cán bộ chiến sĩ trong ngành và toàn xã hội tích cực tham gia.
Kết quả này thì góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới hiện nay.
Những tác phẩm dự thi được thí sinh đầu tư rất công phu.
Có bài thi được trình bày thành nhiều tập với số lượng mỗi tập hàng trăm trang viết tay, trình bày thủ công, thể hiện sự kỹ lưỡng và chỉnh chu, nghiêm túc của người tham gia dự thi.
Trước đấy thì em vẫn có biết nhưng mà.
Những thông tin em biết chưa sâu. Tuy nhiên vào cuộc thi thì em trong quá trình tìm hiểu, qua tham gia thi thì em thấy là cái sự hiểu biết và cái ý thức của mình đã được nâng cao rõ rệt.
Theo thống kê của ban tổ chức, sau hơn một tháng phát động, cuộc thi có 856.163 lượt dự thi với 570.000 người tham gia trực tuyến, hơn 200 bài thi viết tự luận.
Đặc biệt, có rất nhiều cá nhân đã tham gia hàng trăm, hàng nghìn lượt dự thi.
Về nội dung thi thì em cũng không mất quá nhiều thời gian.
Bởi vì là ban tổ chức đã đưa ra bộ đề cũng như là các cái văn bản quy phạm pháp luật có liên quan ở trên trang web.
Nên là em có thể dễ dàng tìm hiểu cũng như là tiếp cận được đến với nó một cách dễ dàng.
Vậy là khi mà tham gia cuộc thi thì em có thể, thứ nhất là có thể trau dồi thêm kiến thức cho mình.
Thứ hai là với một người là thuộc lực lượng công an nhân dân thì em nghĩ là đây là một cơ hội để nâng cao cái bản lĩnh chính trị cho mình.
Để phục vụ cho quá trình công tác của mình sau này.
Sự tích cực hưởng ứng tham gia cuộc thi của đông.
Đảo tầng lớp nhân dân cho thấy tính lan tỏa trong tuyên truyền và phổ biến pháp luật về công tác phòng chống ma túy.
Từ đó góp phần nâng cao trách nhiệm, nhận thức, hiểu biết của cấp ủy, chính quyền, đoàn thể các cấp, cán bộ đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống ma túy.
Để mà mọi người dân hiểu được về những cái nội dung, những quy định mới trong công tác phòng chống ma túy.
Đặc biệt là chúng tôi là lĩnh vực cai nghiện, phục hồi cho người nghiện ma túy cũng thế.
Thì cái việc mà người dân, tất cả các tầng lớp nhân dân mà hiểu.
Và biết được những quy định mới này.
Thực thi trong cái thực tế để cái luật nó triển khai trong thực tế.
Tôi nghĩ là cái việc mà tổ chức cuộc thi nó có hiệu quả rất là cao.
Chúng tôi đã phối hợp với lại các cái đơn vị có thành viên là trong ban tổ chức, ban giám khảo và ra đề.
Thì cái này vì là thi tìm hiểu thì đương nhiên là phải đưa những cái nội dung vào để.
Một là các thí sinh phải tìm hiểu được các chất ma túy.
Những cái mà.
để tìm hiểu được những cái chất ma túy

Để qua nghiên cứu đó thì một mặt là ngoài cái việc đạt giải.
Nhưng thí sinh sẽ hiểu sâu hơn.
Và qua đó cũng sẽ là những cái người đi tuyên truyền vận động.
Người thân, thậm chí các bạn sinh viên khác không tham gia.
Tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy, nhất là ma túy học đường.
Vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và là một nguy cơ an ninh phi truyền thống mang tính xuyên quốc gia.
Chính vì vậy, cuộc thi thu hút hàng nghìn lượt tầng lớp nhân dân tham dự.
Chính là một trong những biện pháp tuyên truyền nhằm phòng ngừa.
Và ngăn chặn tội phạm, tệ nạn ma túy một cách hữu hiệu nhất.
Sáng nay, đội tuyển cầu mây nữ Việt Nam đã thi đấu xuất sắc.
Trong trận chung kết nội dung đội tuyển 4 người tại ASIAD 19.
Qua đó thì mang về tấm huy chương vàng thứ hai cho thể thao Việt Nam.
Trong đội hình thi đấu này thì có Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Sinh năm 1999, là vận động viên của thể thao Công an Nhân dân.
Cô đã tham gia tập luyện tại Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân.
từ năm hai nghìn mười bảy
Là đương kim vô địch thế giới.
Trong trận chung kết, cô trò huấn luyện viên Trần Thị Vui.
Đã thi đấu với đội tuyển Indonesia.
Và giành được chiến thắng thuyết phục sau 3 hiệp đấu.
Có mặt tại Trung Quốc.
Đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Và lãnh đạo Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao Công an Nhân dân.
Đã chúc mừng, đồng thời trao khoản thưởng nóng cho vận động viên Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Đây là vận động viên thi đấu ở vị trí chuyền hai.
Được xem là linh hồn của đội.
Đại hội thể thao châu Á.
Diễn ra tại Hàng Châu, Trung Quốc.
Có sự tham gia của 45 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với 40 môn thi đấu.
182 nội dung thi đấu.
Tại kỳ ASEAN này.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân có 9 vận động viên tham dự.
Thưa quý vị và các bạn.
Ra đời năm 1961.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh.
Quy định việc quản lý của nhà nước.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Trải qua 62 năm.
Xây dựng chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đã vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong muôn vàn thử thách chông gai.
Từ những năm tháng chiến tranh khốc liệt nhất.
Cho đến ngày hôm nay.
Tinh thần chiến đấu kiên cường.
Dũng cảm trên trận tuyến với giặc lửa.
Sẵn sàng hy sinh và không bao giờ chùn bước.
Để bảo vệ nhân dân.
Đã hun đúc nên truyền thống của một lực lượng anh hùng.
Trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt nhất.
Khi đế quốc Mỹ tập trung đánh phá.
Các trận địa tên lửa phòng không.
Kho xăng dầu, khu dân cư, bệnh viện, nhà máy điện.
Những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Vẫn bám trụ ngày đêm.
Để bảo vệ thủ đô.
Giữa làn mưa bom bão đạn.
Vừa bước chân vào lực lượng.
Chiến sĩ Đỗ Văn Sơn đã dũng cảm kiên cường.
Với trận thử lửa đầu tiên trong đời.
Tham gia chữa cháy kho xăng.
Và tổng kho kim khí hóa chất Đức Giang.
Ngày 16 tháng 4 năm 1972.
Sự kiện đã đi vào lịch sử.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gửi thư khen ngợi.
Ba anh em chúng tôi là xung phong đi đầu tiên.
Cái xe ba bánh xe tự ca.
Cần ba người là chúng tôi đi luôn.
Bước vào một cái trận vô cùng ác liệt như vậy.
Thế tự nhiên là.
Mình cảm thấy được mình được rèn luyện kinh khủng lắm.
Và qua đấy.
Các cái kinh nghiệm chiến đấu.
Cũng như là các.
Nhất là những cái gương chiến đấu.
Của những đàn anh đi trước.
Tác động vào mình cảm thấy rất tự hào.
Dám hy sinh.
Không ngại gian khổ hy sinh.
Và luôn luôn nghĩ về người khác.
Mọi người, vì cái an toàn của mọi người.
Vẫn đi đến những cái vị trí.
Mà cấp trên đã giao cho.
Mà khi chữa cũng thế thôi.
Cũng chữa cũng thế, quyết chữa.
Chữa bằng cách nào?
Thì bằng để làm sao chữa được nhanh nhất.
Đảm bảo được cái lực lượng của mình.
Đảm bảo phương tiện của mình.
Ngăn chặn để làm sao cái thiệt hại.
Nó thấp nhất.
Nghĩ cho người khác trước khi nghĩ cho mình.
Tinh thần chiến đấu quả cảm.
Và hết lòng vì nhân dân.
Đã hun đúc nên bao thế hệ những người lính chữa cháy.
Kiên cường gan dạ.
Bảo vệ nhân dân, chấp nhận.
Cả những hy sinh. Đấy là những anh dũng hy sinh, những tấm gương.